Nắng nóng liên tiếp nhiều ngày qua đã gây không ít khó khăn cho cuộc sống của người dân, nhất là những người lao động có thu nhập thấp.
Họ không có nhiều điều kiện để dùng các thiết bị chống nóng nhưng lại phải thường xuyên làm việc ở ngoài trời hoặc nơi có nhiệt độ cao, sức khỏe ít nhiều cũng bị ảnh hưởng.
Bữa trưa đạm bạc của bà Phạm Thị Lĩnh cùng ba người cháu trong căn nhà nhỏ hẹp 10 m2.
Tấm lợp firosimang phả hơi nóng khiến căn phòng trông như một chiếc lò hơi.
Đây là xóm trọ của những người lao động làm việc tại chợ Long Biên vào ban đêm.
Ban ngày, họ phải vật lộn với cái nóng có lúc lên đến 40 độ C của thủ đô Hà Nội.
Vì thu nhập thấp, việc dùng các thiết bị làm mát như điều hòa thường chỉ có trong những giấc mơ xa xỉ.
Còn quạt thì cũng chỉ có thể dùng tiết kiệm vì chi phí tiền điện sẽ tăng cao hơn. Trên thì lô mà dưới mà lại chung quanh tôn nữa thì chúng tôi.
Còn đối với những người thường xuyên phải ra đường làm việc ở ngoài trời như bác tài xế này.
Thì phải cố gắng chống chọi với thời tiết khắc nghiệt để có thêm thu nhập trang trải cuộc sống. Đường thì bốc lên cũng nóng, ở trên thì cũng nóng mà xe coi như là đông lại xả ra coi như là cái độ hơi của xe nó nóng nhiều.
Dự báo nắng nóng sẽ còn tiếp tục kéo dài trong những ngày tới.
Người dân cần bổ sung nhiều nước, hoa quả để.
Tăng sức đề kháng cho cơ thể, có biện pháp che chắn khi tiếp xúc với ánh nắng.